Tại tỉnh Đắk Lắk, dịch tả lợn châu Phi sau khoảng thời gian dài bùng phát, đến thời điểm này dịch đã cơ bản được kiểm soát.
Hiện trên địa bàn tỉnh chỉ còn một huyện vẫn còn dịch tả lợn châu Phi chưa qua 30 ngày.
Theo đánh giá của lãnh đạo Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Đắk Lắk, mặc dù dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn cơ bản đã được kiểm soát.
Song nguy cơ dịch tái phát vẫn ở mức cao. Do vậy, các cơ quan chức năng ở địa phương đang tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm ổ dịch để sớm triển khai tổ chức xử lý, tiêu hủy kịp thời nhằm hạn chế lây lan ra diện rộng.